Còn vào chiều qua, tại gia đình ông Lê Văn Đệ và bà Nguyễn Thị Đào, xóm 8, thôn Tráng Liệt, xã Thanh Sơn.
Ủy ban nhân dân huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã tiếp nhận 4,5 tỷ đồng, bao gồm 500 triệu đồng tiền mặt.
Và 4.000 tấn xi măng quy đổi theo giá thị trường vật liệu xây dựng khoảng 4 tỷ đồng của gia đình.
Ủng hộ huyện và xã để mua vaccine phòng chống covid mười chín tại xã.
Số tiền này là tiền tích góp của hai ông bà trong nhiều năm và sự ủng hộ của các người con trong gia đình.
Ông Lê Văn Đệ là thương binh từng tham gia kháng chiến chống Mỹ.
Sau khi về nghỉ hưu tại quê hương, ông thường xuyên vận động các con cháu trong gia đình.
Ủng hộ các chương trình như làm đường giao thông nông thôn, xây dựng nông thôn mới, tu bổ và tôn tạo đình chùa trong xã.
Theo tâm nguyện của gia đình, số tiền ủng hộ và số tiền bán 4.000 tấn xi măng được dùng để mua vaccine.
Tiêm phòng covid 19 cho toàn bộ người dân của xã Thanh Sơn với khoảng 5.000 người.
Vợ chồng tôi cũng muốn có một ít tiền để dưỡng già.
Chúng tôi cũng muốn tặng cho địa phương để thêm kinh tế, để tiêm vaccine cho những người nghèo.
Chúng tôi đánh giá rất cao cái việc ủng hộ, tài trợ cái việc tiêm phòng vaccine phòng chống Covid của gia đình bác Đệ.
Và chúng tôi trong thời gian tới chúng tôi sẽ nhân rộng cái điển hình trên địa bàn toàn xã Thanh Sơn.
Nói riêng và huyện Thanh Hà nói chung.
Chúng tôi cũng như.
Hội đồng dân Ủy ban huyện Thanh Hà cũng như Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Anh Sơn sẽ phối kết hợp để bán cái xi măng.
Để nhanh nhất, với thời gian nhanh nhất để tạo điều kiện để thu lại cái kinh phí để mà nhập vào cái quỹ phòng chống vaccine cho xã Thanh Sơn.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân huyện đã trao tặng giấy khen của huyện cho gia đình ông Lê Văn Đệ và bà Nguyễn Thị Đào.
Vì đã có thành tích đặc biệt xuất sắc trong phong trào ủng hộ quỹ phòng chống dịch COVID-19 tại xã Thanh Sơn, huyện Thanh Hà.